Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Và không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức đầu tiên.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Phân bố theo chùm ca bệnh, chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng là 19 ca, chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng 1 ca.
Cụ thể, chùm sàng lọc ho sốt 1 ca là bệnh nhân NTL, nữ giới, sinh năm 1945, địa chỉ tại Đông Dư, Gia Lâm.
Dịch tễ bệnh nhân sống tại phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân.
Ngày 29 tháng 8, bệnh nhân đưa cháu của mình về Gia Lâm, trước khi về đã được làm xét nghiệm âm tính.
Chiều ngày 31 tháng 8, bệnh nhân có biểu hiện sốt 38.
Năm độ C, được làm test nhanh, có kết quả dương tính, được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Gia Lâm.
Ngày 1 tháng 9, bệnh nhân có kết quả xét nghiệm real time PCR dương tính.
Chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng 19 ca.
Bệnh nhân NTT, nam giới, sinh năm 1990, địa chỉ tại Kim Trung, Đông Anh.
Dịch tễ bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NTTH.
Ngày 15 tháng 8, bệnh nhân được chuyển cách ly tập trung, được xét nghiệm hai lần âm tính.
ngày ba mươi một tháng tám được lấy mẫu xét nghiệm
Tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bệnh nhân NVT, nam giới, sinh năm 1960, địa chỉ tại Phương Mai, Đống Đa.
Dịch tễ bệnh nhân là F1, con của bệnh nhân VTN.
Ngày 31 tháng 8 đã được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bệnh nhân NHT, nam giới, sinh năm 1989, địa chỉ tại Hữu Hòa, Thanh Trì.
Dịch tễ bệnh nhân đi cách ly tập trung tại trường quản lý cán bộ nông nghiệp từ ngày 2 đến ngày 17 tháng 8.
Sau khi hết cách ly tập trung.
Bệnh nhân về tự cách ly tại nhà.
Ngày 31 tháng 8 xuất hiện triệu chứng được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bệnh nhân NTT, nữ giới, sinh năm 1993, địa chỉ tại Đồng Xuân, Hoàn Kiếm.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NTL.
Ngày 21 tháng 8 được chuyển cách ly tập trung, đã được xét nghiệm hai lần âm tính.
Ngày 31 tháng 8 xuất hiện triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bệnh nhân DTV nữ giới sinh năm 2017, địa chỉ tại phố Vồi, Thường Tín.
Dịch tễ bệnh nhân là F1, con của bệnh nhân DXP.
Ngày 31 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bệnh nhân NTO, nữ giới, sinh năm 2006, địa chỉ tại Tân Lập, Đan Phượng.
Dịch tễ bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NVMT.
Ngày 31 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bệnh nhân NNG, nữ giới, sinh năm 2013, địa chỉ tại Tân Lập, Đan Phượng.
Dịch tễ, bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NVMT.
Ngày 31 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bệnh nhân NNB, nam giới, sinh năm 1976, địa chỉ tại Đông Dự, Gia Lâm.
Dịch tễ bệnh nhân là F1, cháu của bệnh nhân NTL.
Ngày 31 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm.
Ngày 1 tháng 9 có kết quả dương tính.
Bệnh nhân NMH, nữ giới, sinh năm 2011, địa chỉ tại Yên Sở, Hoài Đức.
Dịch tễ bệnh nhân là F1 của bệnh nhân TV.
sáng ngày ba mươi một tháng tám bệnh nhân được xét nghiệm kết quả dương tính
Bệnh nhân được xuất viện.
Tối ngày 31 tháng 8 được xác định là F1, được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân NQK, nam giới, sinh năm 1954, địa chỉ tại Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Dịch tễ, bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa từ 23 tháng 8, được lấy mẫu xét nghiệm 3 lần âm tính.
Ngày 28 tháng 8, con trai là NMH dương tính.
Bệnh nhân được chuyển vào khu cách ly.
Ngày 30 tháng 8 có triệu chứng được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân PTH.
Nữ giới, sinh năm 1941, địa chỉ tại Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Dịch tễ, bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 23 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm 3 lần, âm tính.
Ngày 29 tháng 8 người nhà dương tính.
Bệnh nhân được chuyển vào khu cách ly.
Ngày 31 tháng 8 có triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân PKH, nam giới, sinh năm 2009, địa chỉ tại Văn Miếu, Đống Đa.
Bệnh nhân là F1, cháu của bệnh nhân PKH.
Ngày 22 tháng 8 được chuyển cách ly.
Tập trung và được xét nghiệm 2 lần âm tính.
Ngày 31 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bệnh nhân GVH, nam giới, sinh năm 1990, địa chỉ tại Giáp Bát, Hoàng Mai.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NVH.
Ngày 28 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả âm tính và chuyển cách ly tập trung.
Ngày 30 tháng 8 xuất hiện triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân VVT, nam giới, sinh năm 1949, địa chỉ tại Thanh Xuân Trung.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 23 tháng 8.
Ngày 23 tháng 8 được lấy mẫu âm tính lần một.
Ngày 25 tháng 8 trong nhà có người bị dương tính.
Bệnh nhân được lấy mẫu và chuyển vào khu cách ly.
Ngày 31 tháng 8, bệnh nhân có triệu chứng được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân VNL, nam giới, sinh năm 2011, địa chỉ tại Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 23 tháng 8.
Ngày 23 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm âm tính lần một.
Ngày 25 tháng 8 trong nhà có người bị dương tính.
Bệnh nhân được lấy mẫu và chuyển vào khu cách ly.
Ngày 31 tháng 8, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân NGT, nam giới, sinh năm 2005, địa chỉ tại Minh Khai, Hai Bà Trưng.
Bệnh nhân là F1, con của bệnh nhân NTG.
Ngày 26 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả âm tính và chuyển vào khu cách ly tập trung.
Ngày 31 tháng 8 xuất hiện triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bệnh nhân NLTH, nam giới, sinh năm 2007, địa chỉ tại Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa được lấy mẫu xét nghiệm.
Ngày 1 tháng 9 có kết quả xét nghiệm dương tính.
Bệnh nhân NNQ, nam giới, sinh năm 1959, địa chỉ tại Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 23 tháng 8, được lấy mẫu xét nghiệm nhiều lần âm tính.
Ngày 31 tháng 8 có triệu chứng sốt, đau mỏi người, được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân HHG, nữ giới, sinh năm 2004, địa chỉ tại Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 23 tháng 8, bệnh nhân được lấy mẫu 3 lần.
Lần 1 ngày 23 tháng 8, lần 2 ngày 26 tháng 8, kết quả đều âm tính.
Ngày 31 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm lần 3 cho kết quả dương tính.
Như vậy, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư này.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay là 3.318 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.548 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 1.770 ca.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức tiếp theo.